Kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc hầu như chưa có biến đổi gì nhiều.
Ở khu vực Đông Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của đới gió đông trên cao nên duy trì mưa ở diện giải rác.
Riêng khu vực đồng bằng có mưa vừa mưa to.
Nhưng sang đến ngày mai, khi không khí lạnh từ phía bắc tràn xuống thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Nhiều nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cần lưu ý khối khí lạnh khá mạnh sẽ khiến cho nền nhiệt giảm đáng kể, trời chuyển lạnh, vùng núi có nơi chuyển rét.
Sau đó từ trưa chiều ngày mùng 10 trở đi, khi khu vực nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng nền nhiệt chưa có cơ hội tăng nhanh.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ ngày mai, không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng.
Gây mưa rông rải rác cùng nền nhiệt giảm đáng kể, trời chuyển lạnh, vùng núi cao có nơi chuyển rét.
Và cũng đến ngày mùng 10 trở đi, khi nằm sâu trong khối không khí lạnh khô thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Tuy nhiên nền nhiệt chưa tăng nhanh trở lại.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, sang đến ngày mai, mưa rông vẫn duy trì trên diện rộng, cục bộ có mưa to.
Từ đêm mùng 9 sang đến ngày mùng 10 tháng 10, cường độ mưa sẽ gia tăng và lan dần vào khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Đến ngày 11, khi nằm sâu dần vào khối không khí lạnh khô thì mưa có xu hướng giảm nhanh ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng trong xu hướng giảm dần.
Đêm nay ngày mai giao động trong khoảng từ 20 đến 29 độ, sang đến ngày mùng 10 có xu hướng giảm thêm và tới ngày 11 thì nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày mùng 10, tại đây có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực.
Cũng trong xu hướng giảm dần, cao nhất ngày mai giao động từ 28 đến 31 độ và giảm trong 2 ngày tiếp theo.
Vùng cao Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa bắc giải thấp xích đạo có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc nên có mưa rào và rông.
Tập trung nhiều về chiều và tối, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Dự báo nhiệt độ tại đây giao động trong khoảng từ 18 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa đã phân tích ở trên nên về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn ngày đêm giao động trong khoảng từ.